Cùng với sự trở lại của hàng loạt tay vợt đỉnh cao, giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 38 còn chứng kiến sự xuất hiện của vận động viên nhỏ tuổi nhất của giải đấu từ trước đến nay.
Và dù mới chỉ có 9 tuổi, Lê Hoàng Linh Đan đã thể hiện sự đam mê bộ môn bóng bàn, hứa hẹn sẽ trở thành vận động viên tiềm năng của bóng bàn Việt Nam trong tương lai.
Bắt đầu chơi bóng bàn từ lúc 5 tuổi, Lê Hoàng Linh Đan đã thể hiện được năng khiếu và sự say mê với bộ môn thể thao này.
Cây vợt sinh năm 2011 của đội bóng bàn Đồng Nai được đánh giá là tài năng trẻ nổi bật nhất tại các giải trẻ.
Đến với giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân năm nay, ban huấn luyện nói chung và cá nhân Lê Hoàng Linh Đan đã có những sự chuẩn bị kỹ lưỡng nhằm đạt được thứ hạng cao tại giải, cũng như hướng tới chặng đường tương lai ở các giải đấu quốc tế.
Cũng như mấy giải từ trước tới giờ tham gia thôi, thì chuẩn bị cũng tập luyện này nọ cho bé, dành thời gian cho bé nhiều.
Tại vì phần là bé đã có cái tính đam mê rồi, tỉnh mình là cố gắng tạo ra mọi điều kiện luôn, chỉ cần là các em là đam mê theo con đường này thì.
Bước vào giải đấu cao nhất về chuyên môn trong hệ thống giải quốc gia, mặc dù phải gặp các đàn chị, nhưng Linh Đan đã thể hiện sự tự tin và gây bất ngờ khi giành phần thắng thuyết phục.
Đặc biệt, trong đó phải kể đến chiến thắng áp đảo trước vận động viên Phạm Thị Ngọc Thảo của đội bóng bàn Vĩnh Long.
Với những pha đánh bóng chững chạc và chắc chắn.
Linh Đan đã gây phấn khích và ngạc nhiên cho các khán giả và giới chuyên môn.
Khi mà đi đến đây con cũng hơi lo lắng là không biết có thắng hay không.
Con muốn mình đạt giải cao và con muốn nói với ba mẹ, với thầy cô là con cảm ơn thầy cô và ba mẹ đã luôn chỉ bảo con, đã giúp con trở thành một vận động viên bóng bàn.
Lê Hoàng Linh Đan là một trong những điều thú vị của giải vô địch bóng bàn.
Toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 38.
Sự góp mặt của vận động viên trẻ tuổi nhưng tài năng này sẽ là tiền đề để những em nhỏ yêu thích thể thao thêm tự tin hơn khi bước vào các giải đấu lớn, cũng như thể hiện khả năng của mình trong các trận thi đấu.
Trường hợp của Lê Hoàng Linh Đan là điển hình để các đội bóng bàn có thể tìm kiếm những tài năng, từ đó có thêm đội ngũ vận động viên kế cận cho đội tuyển bóng bàn quốc gia Việt Nam.